Bộ Công Thương vừa ra quyết định số 3610A ban hành phương án cắt giảm, đơn giản hóa điều kiện đầu tư kinh doanh.
thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của bộ công thương giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Theo quyết định này, 675 điều kiện đầu tư kinh doanh đã được cắt giảm.
Con số trên được Bộ Công Thương đưa ra sau hơn 2 tuần các đơn vị tiến hành rà soát.
Đơn giản hóa điều kiện đầu tư kinh doanh thuộc lĩnh vực bộ quản lý.
Là con số được cho là lớn chưa từng có trong lịch sử ngành công thương.
Được các đơn vị thuộc bộ đề nghị cắt giảm, cao hơn dự kiến ban đầu 63 điều kiện.
Và chiếm tới 55,5% tổng điều kiện đầu tư kinh doanh của 27 nhóm ngành hàng. Theo tôi nghĩ là đây mới đang gọi là cái bước ban đầu, một cái khẩu hiệu của Bộ Công Thương đưa ra đối với cộng đồng doanh nghiệp. Theo tôi nghĩ thì có quan trọng nhất là phải hành động. Hành động ở đây chính là các cấp các ngành.
Cần vào cuộc từ cấp địa phương. Khi chúng ta có cái chỉ thị của Bộ Công Thương như vậy thì đề nghị các cái tỉnh thành, quận huyện, phường xã.
Cũng phải vào cuộc để tạo mọi điều kiện cho các doanh nghiệp.
Tôi nghĩ là cái việc này thì cần vào cuộc và cần có cái sự giám sát chặt chẽ.
Từ các tổ chức hiệp hội và có sự đánh giá vào cuộc của tổ công tác đặc biệt của Thủ tướng Chính phủ.
Việc cắt giảm các điều kiện kinh doanh, tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Sẽ là công việc trọng tâm trong suốt quá trình cải cách hành chính.
Hoàn thiện bộ máy, thể chế, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Và vì mục tiêu chính phủ kiến tạo.
Tuy nhiên, theo quan điểm của Bộ Công Thương, cũng không vì thành tích.
Để nói là tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp bằng mọi giá.
Mà phải cân đối, bảo đảm được những yêu cầu của đất nước trong quản lý nhà nước.
Nhất là trong giai đoạn hội nhập sâu rộng.
Quan điểm này được thể hiện rõ tại buổi kiểm tra chuyên ngành hàng hóa xuất nhập khẩu.
Của Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng với Bộ Công Thương.
Ngày 22 tháng 9 vừa qua.
Ngoài cái tính đồng bộ và cũng như là cái sự kiên quyết và triệt để thì.
Chúng tôi cũng xác định cái mục tiêu của chúng tôi là phải hướng vào cộng đồng doanh nghiệp.
Hướng vào người dân. Tất cả những cái cải cách hành chính này và cải cách.
Trong từng cái lĩnh vực cụ thể, kể cả về kiểm tra chuyên ngành hay là về trong các cái điều kiện.
Kinh doanh cũng phải được cọ xát và được từ phản ánh và phải được đáp ứng.
Và phải được dựa trên nền tảng của phản ánh từ thực tiễn.
Tức là của đối tượng mà chúng ta phục vụ, của chính phủ đang phục vụ.
Đó là nhân dân, đó là doanh nghiệp.
Hy vọng rằng quyết định cắt giảm này sẽ nhanh chóng đi vào thực tế.
Tạo niềm tin và động lực cho doanh nghiệp phát triển, đặc biệt trong bối cảnh hội nhập mới.